Thủ tướng Chính phủ đã phê chuẩn kết quả bầu chức vụ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Hoàng Quốc Khánh, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Đồng chí Hoàng Quốc Khánh được bổ nhiệm thay đồng chí Cầm Ngọc Minh để nghỉ hưu theo chế độ.
Cũng trong ngày hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc quyết định điều động bổ nhiệm ông Lê Anh Tuấn.
Tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa, giữ chức vụ Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Ông Lê Anh Tuấn sinh ngày 16 tháng 11 năm 1965 tại huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Trình độ chuyên môn thạc sĩ quản trị kinh doanh, là người trưởng thành từ ngành giao thông vận tải.